hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ra khỏi khu vực bảo quản bài thi. Tổ chức quản lý khu vực chấm thi trắc nghiệm lỏng lẻo, không đúng quy định, phòng lưu giữ bài thi không có niêm phong, khóa phòng lưu giữ bài thi, tài liệu thi, các thùng đựng phiếu trả lời.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Ông Nguyễn Thanh Hoài được xác định là người giao chìa khóa nơi lưu giữ bài thi cho ông Vũ Trọng Lương.
Người trực tiếp sửa điểm cho các thí sinh trái với quy chế.
Trước đó, tổ công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã vào cuộc kiểm tra.
Phát hiện có sự can thiệp vào kết quả thi của 114 thí sinh với trên 330 bài thi trắc nghiệm.
Có những bài thi được nâng từ 1 đến 9 điểm, có thí sinh được nâng khống tăng thêm tới 29,95 điểm.
Qua 3 ngày xét xử vào ngày hôm nay.
Bốn bị cáo lập chứng tử khống tham ô ngân sách nhà nước trên 4,6 tỷ đồng.
Tại một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên án tổng cộng 62 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2015.
Các bị cáo gồm Lê Hữu Rí, nguyên hiệu trưởng, Nguyễn Văn Sang, nguyên kế toán.
Nguyễn Thị Đào, nguyên thủ quỹ, cùng chú tại huyện Vũng Liêm và Lê Thị Đỗ Quyên.
Chú thành phố Vĩnh Long, nhân viên của trường đã cùng nhau lập hàng loạt chứng từ khống.
Để chiếm đoạt tiền ngân sách cấp cho trường trung học phổ thông số tiền trên 4,6 tỷ đồng.
để chia nhau tiêu xài.
Tại phiên tòa, 4 bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Hữu Rí 20 năm tù giam, Nguyễn Văn Sang 20 năm tù giam.
Nguyễn Thị Đào 15 năm tù giam và Lê Thị Đỗ Quyên 7 năm tù giam.
Đồng thời các bị cáo phải khắc phục số tiền đã thiệt hại.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khám xét khẩn cấp nơi ở và bắt giữ đối tượng Hà Văn Dựng.
Sinh năm 1977, tại thôn Bản Vàng, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc.
Tang vật thu giữ là 20 bánh chất bột màu trắng nghi là heroin được cất giấu tại chuồng gia súc sau nhà.
Ban chuyên án đồng thời thi hành lệnh bắt khẩn cấp thêm 4 đối tượng liên quan gồm Vi Văn Sấn.
Lộc Văn Ngan, Hoàng Văn Phóng cùng chú tại huyện Cao Lộc và Lưu Tuấn Hưng.
Trú tại đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Các đối tượng này đã nhiều lần mua bán vận chuyển ma túy cho đối tượng Vi Văn Thế, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Ngày 21 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ đối tượng Thế đang trốn tại Hà Nội khi chuẩn bị trên đường đi Nghệ An để trốn sang Lào.
Qua 2 năm đấu tranh với đường dây ma túy xuyên quốc gia do đối tượng Vi Văn Thế cầm đầu, lực lượng công an đã bắt giữ được 11 đối tượng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 21 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung khác trên INTV.